Về hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Đinh Thanh Quý và Đỗ Thành Trung cùng trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra, làm rõ.
Không nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài, Quý và Trung đã đến địa bàn huyện Vĩnh Cửu tìm cơ hội trộm cắp.
Khi đến ấp Ông Hường, xã Thiện Tân, phát hiện nhà dân đi vắng, hai đối tượng đã dùng kìm cộng lực phá khóa rồi đột nhập vào nhà trộm cắp nhiều tài sản.
Gồm tiền, vàng và một số tài sản khác trị giá khoảng 135 triệu đồng thì bị người dân phát hiện, phối hợp với lực lượng công an cơ sở bắt giữ.
Qua điều tra mở rộng, các đối tượng còn khai nhận trong khoảng thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2023.
Đã thực hiện 4 vụ đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu, thành phố Long Khánh và Biên Hòa.